Nhờ sự dạy dỗ, chăm sóc tận tình của các thầy giáo cô giáo cùng với tình yêu thương, sẻ chia của các bạn học sinh.
Tại các trường phổ thông trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã giúp cho rất nhiều học sinh khuyết tật vượt qua mặc cảm, hòa nhập với cộng đồng.
Em Nguyễn Ngọc Mai hiện đang theo học lớp 6A, trường trung học cơ sở Võ Thị Sáu, bị khiếm thị từ nhỏ.
Hoàn cảnh gia đình em cũng rất khó khăn. Do khuyết tật về mắt nên em cảm thấy mặc cảm, tự ti.
Nhưng từ khi theo học tiền hòa nhập tại Hội Người mù tỉnh, rồi học hòa nhập tại trường.
Được sự quan tâm động viên của thầy cô, bạn bè, Mai không còn cảm giác tự ti nữa. Con cảm thấy rất là vui vì được đi học hòa nhập cùng với các bạn. Khi đi học thì con được các bạn giúp.
Trường trung học cơ sở Võ Thị Sáu từ lâu đã trở thành mái ấm thứ hai đối với nhiều học sinh khuyết tật.
Năm học 2018-2019, nhà trường có gần 20 học sinh khuyết tật theo học hòa nhập.
Thời gian qua, ban giám hiệu nhà trường, tổ chức đoàn đội luôn giáo dục tuyên truyền cho học sinh trong toàn trường.
Về tình yêu thương với học sinh không may mắn, đẩy mạnh tổ chức các hoạt động tập thể với sự tham gia của học sinh khuyết tật.
Nhà trường cũng tạo rất nhiều điều kiện cũng như là các bạn.
Cũng rất là quan tâm và gần gũi, chia sẻ với các em học sinh khiếm thị.
Ở các em ấy, tôi thấy là các em có một cái khả năng vươn lên rất là nghị lực.
Phải nói là cũng là cái động lực rất lớn cho các học sinh bình thường học tập và noi theo.
Dù các em học sinh khuyết tật có bị khiếm khuyết ở đâu trên cơ thể.
Chỉ cần luôn nhận được tình yêu thương, sự đối xử công bằng từ gia đình, thầy cô, bạn bè và cộng đồng.
Sẽ giúp các em có động lực vươn lên trong cuộc sống.